Nhân dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu vào ngày hôm qua, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến chúc Tết, kiểm tra công tác ứng trực chiến đấu của các đơn vị công an trên địa bàn thành phố Hà Nội gồm Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội, Công an quận Hai Bà Trưng và Công an xã Đông Dư, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Kiểm tra công tác ứng trực bảo vệ Tết tại Cục Cảnh sát Giao thông.
Sau khi nghe lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông báo cáo tình hình kết quả công tác trong thời gian vừa qua, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng của Cục Cảnh sát Giao thông.

Tại Công an quận Hai Bà Trưng, sau khi nghe lãnh đạo Công an quận báo cáo tình hình công tác công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chia sẻ với những khó khăn của Công an quận trong việc triển khai đề án cấp căn cước công dân, đề nghị có sáng kiến khắc phục khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu Công an quận Hai Bà Trưng cần tiếp tục thực hiện tốt kế hoạch 105 của Bộ trưởng về vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ, xác định đúng các nhóm đối tượng để thực hiện đấu tranh hiệu quả với tình trạng tàng trữ, sử dụng trái phép vật liệu nổ, rà soát các khu vực, đối tượng có biểu hiện mua bán, sử dụng pháo để đấu tranh, răn đe kịp thời. Đồng chí.

Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an thành phố Hà Nội, trong đó có Công an xã Đông Dư, cần tiếp tục thực hiện tốt chỉ đạo của cấp trên, triển khai các phương án bảo đảm an toàn Tết Nguyên đán Tân Sửu, phục vụ nhân dân trên địa bàn vui xuân đón Tết, triển khai kỹ, tuyên truyền rõ Nghị định 137 CP về quản lý, sử dụng pháo, làm rõ hiểu lầm của nhân dân về pháo nổ và pháo hoa, tổ chức bắt giữ các đối tượng phạm tội, phối hợp đưa các đối tượng phạm tội về vũ khí, vật liệu nổ, đặc biệt là mua bán, tàng trữ, vận chuyển pháo.
Ra xét xử công khai để tăng tính răn đe, thực hiện nghiêm chế độ trực ban, nêu cao tinh thần trách nhiệm, khắc phục khó khăn, thực hiện tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự ngay tại cơ sở, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.